Công an thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đỗ Trung Kiên.
Ở xã Tân Chi, huyện Tân Diêu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào ngày 10 tháng 6 tại khu vực phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn, lực lượng công an đã bắt quả tang Kiên.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9.700 viên ma túy và hai túi ma túy có tổng trọng lượng trên 5,5 kg.
Tiến hành khám xét nơi ở của Kiên, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng ngắn và 34 viên đạn.
Kiên khai nhận mua ma túy của một đối tượng ở Hà Nội về bán cho các đối tượng trong và ngoài địa bàn tỉnh.